Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt xóa ổ nhóm đánh bạc tại nhà Nguyễn Thị Hiền, sinh năm 1979, ở xã Hoàng Hải, huyện Hoàng Hóa, thu giữ hàng trăm triệu đồng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 8 đối tượng đang đánh bạc, thu giữ tại chỗ 218 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Đối tượng tham gia đánh bạc là các thương lái hải sản trên địa bàn các xã vùng biển của huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19, các hoạt động mua bán hải sản đang tạm dừng nên Trần Văn Tâm và vợ đã đứng ra tổ chức cho các đối tượng đánh bạc ngay tại nhà mình để thu tiền hồ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra lập rõ.